Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến Bộ.
Viết tắt là công ty AIC và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Trong số 36 bị cáo có 8 bị cáo đã xuất cảnh bỏ trốn và bị cơ quan công an ra lệnh truy nã.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thiết lập quan hệ với người có chức vụ.
Ở tỉnh Đồng Nai gồm Trần Đình Thành, Bí thư Tỉnh ủy, Đinh Quốc Thái.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Bồ Ngọc Thu, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Bệnh viện Đồng Nai, đại diện chủ đầu tư để đặt vấn đề.
Đồng thời trực tiếp hoặc chỉ đạo nhân viên đưa tiền, lợi ích vật chất cho những người này.
Với tổng số tiền 43,8 tỷ đồng để công ty AIC trúng thầu trái pháp luật.
Gian lận trong việc lập hồ sơ dự thầu để công ty AIC trúng 16 gói thầu của dự án bệnh viện Đồng Nai.
Với tổng giá trị hơn 665 tỷ đồng, gây thiệt hại hơn 152 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 20 ngày.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ 21 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Với số tiền giao dịch hơn 50 tỷ đồng.
Trong số 21 đối tượng bị bắt có 3 đối tượng cầm đầu là Nguyễn Đức Tuấn, Phạm Đình Bình và Phạm.
Đức Cung cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Để điều hành đường dây đánh bạc, các đối tượng đã tạo đại lý tổng rồi cấp tài khoản.
Cho 6 đại lý cấp 2 trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt khám xét đồng loạt nơi ở của 21 đối tượng.
Trú tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, thu giữ 21 điện thoại di động, một máy tính.
Và nhiều tài vật tăng vật có liên quan, phong tỏa 15 tài khoản ngân hàng của các đối tượng.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Nam Định cũng vừa triệt phá một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trên web bóng88.com.
Đối tượng cầm đầu là Bùi Văn Quý, chú tại tỉnh Nam Định. Quý quản lý một tài khoản cá độ bóng đá tổng.
Rồi chia ra các tài khoản nhỏ lẻ cấp cho năm đối tượng cùng chú tại tỉnh Nam Định.
Để tham gia cá độ bóng đá.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Nam Định.
Xác định từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022, các đối tượng đã tham gia nhiều trận cá độ bóng đá.
Trên trang bóng88.com, tổng số tiền giao dịch cá độ trên 50 tỷ đồng.
Mua bán trái phép vũ khí công cụ hỗ trợ, Lê Hồng Thái trú tại thị xã Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Để điều tra.
Trước đó, phòng cảnh sát hình sự phát hiện Thái có biểu hiện mua bán trái phép vật liệu.
Nổ công cụ hỗ trợ, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thái.
Phát hiện tạm giữ 7 khẩu súng, 1.015 viên đạn các loại và một số phụ kiện chế lắp súng.
Đối tượng Thái đã bán được 21 khẩu súng cho các đối tượng trên địa bàn.
Phòng cảnh sát hình sự đã triệu tập làm việc với 12 đối tượng mua súng của Thái.
Và thu hồi được 4 khẩu súng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố bắt tạm giam về tội.
Vi phạm quy định về quản lý rừng đối với Lầu A Dùa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tỏa Tình.
Huyện Tuần Giáo và Phạm Duy Nguyện, công chức hạt kiểm lâm huyện Tuần Giáo.
Đã có hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn liên quan đến khai thác trái phép rừng phòng hộ.
Năm 2021, Lầu A Dùa và Phạm Duy Nguyện đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Cho phép Trần Duy Tuấn, chú tại huyện Mai Sơn của tỉnh Sơn La, khai thác trái phép 1.278 cây gỗ thông ba lá.
Có chữ lượng là gần 800 mét khối trên diện tích 8,04 ha rừng phòng hộ là rừng trồng tại khoảnh 16.
Tiểu khu 618, bản Hua Sa A, xã Tỏa Tình, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Ba xe ô tô bất ngờ xảy ra tai nạn liên hoàn trên quốc lộ 1 khiến một người tử vong.
Tại chỗ hai người bị thương nặng. Vụ tai nạn xảy ra vào chiều nay trên quốc lộ 14.
Đoạn qua thôn 3 xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Khoảng 14 h 15 phút chiều, xe tải chưa rõ.
Người điều khiển lưu thông hướng từ thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ xảy ra va chạm với xe ô tô 7 chỗ.
Biển lưu thông theo chiều ngược lại. Cú va chạm mạnh khiến xe tải bị mất lái lao sang phần đường đối diện.
Tông trực diện vào xe tải lưu thông hướng ngược lại. Vụ tai nạn khiến phụ xe tải tử vong trên xe.
Hai tài xế của hai xe tải bị thương nặng được đưa đi cấp cứu, ba xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra.